hay mới đây nhất là vụ án giết người do đối tượng đoàn văn duy sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi chín chú tại xã hoàng thắng huyện văn yên gây ra

Hay những tranh chấp về đất đai tiền bạc không được xử lý kịp thời dẫn đến hành vi phạm tội.
Vấn đề này không chỉ gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Mà còn thể hiện sự xuống cấp về đạo đức, đặc biệt là tầng lớp thanh thiếu niên hiện nay.
Qua công tác điều tra giải quyết cho thấy hành vi của các đối tượng ngày càng hoạt động.
Mang tính chất côn đồ hơn.
Cái tâm lý của các đối tượng này dễ bị kích động.
Các mâu thuẫn chủ yếu phát sinh từ đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Những mâu thuẫn này mang tính bột phát là chính.
Thực tế, các vụ án giết người xảy ra trong thời gian qua trên địa bàn tỉnh Yên Bái đều là bột phát.
Nên diễn ra rất nhanh, bất ngờ, dẫn đến công tác phòng ngừa ngăn chặn loại tội phạm này cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Ngoài ra, tác động của trò chơi trực tuyến và phim ảnh có yếu tố bạo lực cũng là một trong những nguyên nhân làm gia tăng tội phạm này.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương vừa bắt giữ đối tượng truy nã Nguyễn Thanh Tùng.
Tuổi, thường trú tại Cần Thơ, bị công an thành phố Cần Thơ truy nã về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ vụ án, năm 2012, Tùng vay ngân hàng 250 triệu đồng để làm ăn buôn bán.
Nhưng sau một thời gian làm ăn thua lỗ, Tùng không có khả năng trả tiền cho ngân hàng nên đã bỏ trốn.
Năm 2013, Tùng bỏ trốn lên Bình Dương để làm thuê sinh sống.
Vì sợ bị bắt nên Tùng đã nhiều lần thay đổi địa điểm sinh sống.
Đến ngày 14 tháng 12, Tùng bị các trinh sát của phòng cảnh sát truy nã tội phạm công an tỉnh Bình Dương bắt giữ khi đang lẩn trốn tại phường Tân Phước Khánh, thị xã Tân Uyên.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh Bình Dương đã làm. Khí lạnh.
Nên tại Bắc Bộ trời chuyển nhiều mây, có mưa nhỏ rải rác nên nhiệt độ giảm mạnh.
Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, vào ngày mai trời nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, trời rét đậm.
Sang đến ngày 17 và ngày 18 phổ biến không mưa, trưa chiều trời nắng, đêm và sáng trời rét với nhiệt độ ngày đêm giao động từ 12 đến 23 độ.
Khu vực phía Đông Bắc Bộ, ngày mai trời âm u và tiếp tục có khả năng xuất hiện mưa nhỏ rải rác, vùng mưa sẽ tập trung nhiều tại các tỉnh vùng núi.
Nên nhiệt độ sẽ tiếp tục hạ thêm và ở ngưỡng là xấp xỉ rét đậm.
Sang đến ngày 17, trời tiếp tục rét buốt về đêm và sáng với nhiệt độ thấp nhất chỉ từ 12 đến 15 độ.
Riêng một vài nơi thuộc vùng núi cao như là Cao Bằng, Lạng.
Nhiệt độ còn có thể hạ xuống dưới ngưỡng 11 độ.
Vào trưa chiều trời chuyển nắng, nhiệt độ cao nhất phổ biến ở mức từ 18 đến 21 độ.
Khu vực từ Nghệ An tới Thừa Thiên Huế vào ngày mai trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa.
Phía Nam có mưa to đến rất to và rông.
Phía Bắc trời rét, sang đến ngày 17 và ngày 18 có mưa vài nơi.
Riêng phía Nam có mưa rào rải rác, nhiệt độ ngày đêm giao động từ 15 đến 23 độ.
Phía Bắc nhiệt độ thấp hơn từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa vẫn xảy ra nhiều nơi tại đây.
Từ ngày hôm nay cho đến hết ngày 17 tháng 12, ở các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Và từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 12, ở Phú Yên đến Khánh Hòa có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Định có mưa to đến rất to.
Do mưa lớn rồn rập nên lũ lên trên các sông khu vực này sẽ lên nhanh.
Lũ lớn kéo dài, ngập lụt sâu, diện rộng có khả năng sẽ xảy ra trên các sông từ Quảng Nam đến Phú Yên.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét trên các sông suối nhỏ, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt ở vùng trũng, ven sông.
Và mưa lũ sẽ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa tại các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên.
Lui xuống các tỉnh Tây Nguyên trong ngày hôm nay và ngày mai, do ảnh hưởng của đới gió đông trên cao.
Nên khu vực này sẽ có mưa, có nơi mưa vừa mưa to.
Sau đó từ ngày 17 và ngày 18, mưa sẽ giảm hơn về diện và lượng, chỉ còn tập trung tại các tỉnh phía Bắc Tây Nguyên.
Còn đối với các tỉnh Nam Bộ, trong ngày hôm nay và ngày mai, mưa chỉ xảy ra rải rác.
Sau đó thì từ ngày 17, mưa sẽ còn tập trung ở khu vực miền Đông Nam Bộ.
Và các tỉnh miền Tây Nam Bộ thì mưa sẽ có xu hướng giảm dần.
Nhiệt độ cao nhất ngày phổ biến ở mức từ 28 đến 31 độ.